Các tài liệu cho biết là từ năm 1952 thì một nhà sư tên là Tố Liên đã viết một bài và đã nói rõ rằng là cái tục này không phải của Phật giáo, cũng không phải, thậm chí không phải của Nho giáo, và xuất phát từ Trung Quốc, đời nhà Hán kia.
Trước đó thì như nhà báo Bùi Hoàng Tám đã nói, tức là họ đầu tiên là cũng ban đầu thì cứ chôn bình thường, thậm chí ban đầu từ nguyên thủy ở Trung Quốc chôn cũng không có cả quan tài nữa đâu.
Nhưng sau này thì người ta thấy không được, người ta mới làm quan tài. Rồi sau này thêm những cái như là chôn thêm các cái thứ vật dụng, rồi là chôn vật dụng thật hay vật dụng giả, cũng là đã từng trải qua những thăng trầm như vậy.
Và cuối cùng là chôn cả người sống theo. Rồi sau thấy dã man quá thì lại thôi.
Và cũng cái tư liệu mà nhà sư Tú Liên đã cung cấp thì ta biết rằng là tới năm 105, tức là vào cái đời gọi là Nguyên Hưng Nguyên Niên, thì lúc đó phát minh ra giấy do ông Thái Linh chế tạo ra giấy.
Thì mới có giấy.
thế là ông thái linh chế tạo ra giấy để mà làm hạng mã nhưng mà rầm rỗ một thời gian sau đó người ta thấy là người ta lại không được người ta lại chống lại
Thì lại có ông Vương Luân, ông lại dùng mẹo, tức là lừa đảo đấy, tức là cho mà anh giả vờ chết.
Chết xong rồi nằm xuống cũng khóc than thảm thiết, xong rồi mọi người đang khóc than tự nhiên thấy đùng đùng ngồi dậy và tuyên bố rằng là sở dĩ tôi sống được là bởi vì đã có hình nhân thế mạng.
Và có tiền, có lễ, có các thứ xuống cho nên là được ba hồn bảy vía được nhập lại, cho nên tôi sống dậy.
Thế là tục vàng mã lại phát triển mạnh mẽ, bởi vì là người chết còn sống dậy được kia mà, cho nên thiêng liêng quá.
Như vậy là xung quanh cái câu chuyện vàng mã thậm chí đã có cả cái lừa đảo cũng chỉ vì cái lợi ích mà chúng ta nói tức là kinh doanh buôn bán.
Và sau khi cái người chết này sống dậy được thì như vậy là tục vàng mã lại phát triển mạnh mẽ ở Trung Quốc, vân vân.
Thế và vì vậy người ta khẳng định là trong Phật giáo không có vàng mã. Thậm chí người ta nói cả trong Nho giáo kia là cũng không có.
Vì vậy cho nên cái việc đốt cái này ấy là cái phong tục ngoại lai.
Và tôi nghĩ rằng là cái ý kiến của Giáo hội Phật giáo Việt Nam là rất đáng trân trọng, rất đáng để ý.
Và vấn đề ở chỗ là chúng ta phải truyền thông, và có thể không phải một lúc mà phải trải qua nhiều năm để các thế hệ sau nhận thức rõ về điều này.
Và cũng giống như lễ hội đền Trần thôi, khi đã nhận thức rõ được thì người ta sẽ ứng xử với nó một cách đúng đắn.
Đúng là các anh vừa nói nhắc đến những cái tục mà nó có cái du nhập giữa các nền văn hóa với nhau.
Thế thì nó có cái tiến trình lịch sử và tiến trình thời gian.
Và suy cho cùng, cuối cùng nó lại vẫn thuộc về cái nhận.
Thức của con người.
Nhận thức con người thấy là nó hay, nó tốt thì nó cứ phát triển.
Còn nếu thấy nó dở thì nó sẽ mai một đi.
Đốt vàng mã rõ ràng là không hay tốt gì rồi.
Chúng ta đều thấy.
Nhưng tại sao nó lại phát triển?
Thì đấy là câu hỏi đặt ra.
Theo tôi thì cái nguyên nhân sâu xa nó chính là vấn đề kinh doanh.
Nếu như mọi người hưởng ứng cái công văn của Giáo hội Phật giáo và truyền thông cho tất cả các gia đình không mua, không đốt.
Thì người ta không kinh doanh được nữa.
Khi không kinh doanh được.
Những cái công ty như anh vừa nói không sản xuất, sản xuất ra không bán được.
Anh vừa nhắc đến cái cấm pháo của chính quyền, có lẽ cần biện pháp mạnh của chính quyền.
Người ta cấm, người ta hay sợ là vi phạm cái tự do tín ngưỡng.
Nhưng thực ra cái này nếu mà phân tích đúng ra thì nên có những cái phân tích để cho người thấy là đây không phải là vấn đề tín ngưỡng của người dân.
Không cấm đoán gì cả.
Mà vấn đề là quản lý hành chính về mặt nhà nước.
Ô nhiễm môi trường, thống kê bao nhiêu vụ cháy nhà do đốt vàng mã và tổn hại mấy nghìn tỷ như anh nói.
Theo tôi nghĩ cấm được.
Như cấm pháo.
Tôi rất tán thành cái kinh nghiệm về pháo anh ạ.
Tôi lại nghĩ là.
Là rất quyết liệt và đã làm được.
Tôi lại nghĩ là nếu lấy về kinh tế như ý kiến anh Ngọc Anh là hay đấy.
Nhưng mà ta cũng chả cần phải cấm đâu.
Đánh thuế cao, thu lại lợi nhuận.
Vâng, thế thôi.
cũng biện pháp của chính quyền
Và kèm theo nữa chúng ta lại nói.
Cho nên ở đây chúng ta lại nhìn vấn đề này.
Trước hết chúng ta phải thấy là.
Nói về tôn giáo, giáo hội Phật giáo đã ủng hộ việc này.
Như vậy về chính quyền chúng ta có quyền lực trong tay.
Cùng với tư tưởng ấy của giáo hội Phật giáo, cùng với sự ủng hộ của công luận.
Thì chúng ta có thể làm được.
Có thể trước khi có những công văn của Giáo hội Phật giáo.
Thì thôi thì chính quyền mà can thiệp vào thì lại cho là chúng ta cấm đoán nọ kia.
Nhưng bây giờ Giáo hội Phật giáo đã có công văn chính thức rồi, yêu cầu rồi.
Chúng ta phát động điều đó ra cho trước hết là cán bộ đảng viên.
Sau hướng dẫn quần chúng nhân dân cộng với truyền thông nữa.
Tôi tin rằng sẽ không mất đi mà sẽ hạn chế đi rất nhiều.
Công văn của Giáo hội Phật giáo Việt Nam ấy, thì thực ra nó đề cập tới nhiều vấn đề.
Trong đó có ba vấn đề.
Và cái việc vàng mã này là nằm trong cái vấn đề thứ hai ở đấy.
Vâng, có khuyến cáo là không nên đốt vàng mã.
Hạn chế đốt hương.
Và cố gắng để bảo vệ những cái thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Thế thì thực ra mà nói.
Đây là một vấn đề.
Tế nhị.
Cho nên là để sử dụng những biện pháp hành chính.
Thậm chí là có tính chất là những chế tài của luật pháp ấy.
Thì cũng là cách.
Và có thể là cách lâu dài mà ta phải làm.
Nhưng mà sở dĩ xung quanh câu chuyện này vẫn có những ý kiến trái chiều.
Vẫn có ý kiến bảo vệ.
Thì nó cũng là lẽ đương nhiên.
Cho nên là tôi cho rằng thế này.
Có lẽ là cái việc mà hạn chế tiến tới cấm đốt vàng mã.
Có lẽ là cũng nên xử lý một cách mềm mại như một quá trình.
Tức là chúng ta sẽ làm bằng cách nào đó.
Truyền động viên.
Phải không ạ?
Sau đó rồi dẫn tới cái việc tức là khuyến khích.
Rồi là thậm chí là biểu dương những cái nơi mà làm tốt điều này.
Rồi dần dần dần dần tiến tới là những cái biện pháp quyết liệt hơn.
Thậm chí là chế tài xử phạt.
Tuy nhiên, để có thể cấm triệt để điều này.
Thì cũng phải có một cái thời gian nào đó.
Và đồng thời phải làm cho tự người dân.
Người ta thấy rằng là điều đó là đúng, là phải.
Chứ còn những biện pháp khác.
Kể cả những hành chính hay là những biện pháp về luật pháp ấy.
Thì nó một góc độ nào đó vẫn có tính chất là cưỡng bức.
Vì vậy cho nên chúng ta sẽ phải tiến hành cái lộ trình mà nó sao cho nó hợp lý nhất.
Và đây nhất là nó tế nhị ở chỗ là niềm tin của người dân.
Và đã là niềm tin rồi.
Nó ăn vào trong cái tiềm thức của họ.
Thì mình phải từ từ, từng bước.
Nhưng mà ta tin tưởng rằng có thể làm được.
Quay trở lại câu chuyện pháo.
Pháo cũng ăn vào trong tiềm thức.
Tất cả chúng ta ngồi đây đều đã từng có những tràng pháo nổ ran lên trong ký ức.
Có phải không ạ?
Thậm chí nổ nhiều năm trong tuổi thơ của chúng ta.
Tuy nhiên, và khi mà cấm pháo thì ban đầu phải nói nhiều người tiếc nuối.
Có cả chúng ta ngồi đây.
Cá nhân tôi cũng đã từng tiếc nuối.
Nhưng mà sau nhiều năm đã thực hiện cái lệnh này.
Thì ta thấy là mọi việc rồi cũng quen đi.
Và đấy cũng là điều bình thường.
Và chúng ta vẫn phải khẳng định rằng đấy là một chủ trương đúng của Đảng, nhà nước.
Bởi vì nó giúp chúng ta tránh được rất nhiều cái hệ lụy.
Và với vàng mã có lẽ cũng vậy thôi.
Anh nên nói thêm cả cái mũ đội mũ bảo hiểm.
Vâng. Cái tờ.
Đội mũ bảo hiểm ấy vận động rất khó chứ.
Mà ngay cả truyền thông lúc đó cũng chống.
Truyền thông chống lại.
Có nhà báo còn đưa ra bằng chứng là nếu không đội mũ bảo hiểm thì ngã thì không sao.
Nhưng đội mũ bảo hiểm ngã có thể gãy cổ mà.
Thế thì bằng chứng là như thế.
Cuối cùng vẫn là vấn đề nhận thức.
Vâng, nhận thức về truyền thông anh ạ.
Tôi cho là cái chúng ta thể làm ngay được.
Đấy là nâng thuế vừa thu cho ngân sách vừa là.
cũng là một trong số biện pháp đó ạ
Vì mà cái thuế này rất hợp lý.
Thứ nhất là hàng chúng ta không thuộc hàng khuyến khích.
Điều thứ hai là gây ô nhiễm môi trường.
Điều thứ ba là bảo vệ thiên nhiên, bảo vệ bao tấn gỗ làm được tấn giấy.
Thế thôi, và chúng ta hoàn toàn có cơ sở để chúng ta.
Gọi là thuế đặc biệt đấy.
Cho vàng mã vào thuế đặc biệt.
Có nghĩa là không cấm đoán gì cả nhưng mà cứ đánh thuế.
Trước mắt cho vào thuế đặc biệt đã.
Nhưng trên tổng thể tôi nghĩ rằng thế này.
Tôi rất là cảm động, cảm kích.
Và tôi thấy rằng cái ý kiến của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Rất đáng trân trọng.
Rất đáng trân trọng.
Nó cho thấy một cách nhìn rất là hiện đại.
Một cách nhìn rất là nhân văn.
Bởi chúng ta phải bảo vệ những cái giá trị truyền thống.
Bảo vệ thuần phong mỹ tục.
Và những cái gì là hủ tục thì phải chống.
Tôi cho rằng cái công văn 31 của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Rất đáng trân trọng.
Bởi mấy lẽ thứ nhất là đã chỉ rõ ra là.
Đây không phải là văn hóa truyền thống của dân tộc.
Không phải truyền thống dân tộc.
Điều thứ hai.
Là nó mang đúng với xu hướng của thời đại.
Hợp với lòng mong mỏi của nhân dân nói chung.
Có thể việc đốt vàng mã càng đốt càng nhiều.
Thì cái niềm tin trong dân được các thứ thì còn có thể có lợi cho cái giáo hội.
Nhưng họ vẫn sẵn sàng vì cái chung.
Sẵn sàng từ bỏ cái.
Cho nên về phía góc độ của nhà báo và cũng là một công dân.
Thì tôi nghĩ và cũng là người theo đạo Phật.
Thì tôi nghĩ rằng đây, tôi đánh giá rất cao công văn này.
Xin cảm ơn.
Trong khi những cái cuộc tranh cãi về cái việc là có nên duy trì cái tục đốt vàng mã hay không.
Vẫn đang còn khá gay gắt.
Thì trong thực tế ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có một ngôi chùa đã 20 năm nay không có đốt vàng mã.
Và cũng hạn chế đốt hương.
Xin mời quý vị cùng hai nhà báo theo dõi phóng sự ngắn sau đây.
Chùa Liên Hoa tại quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Suốt 20 năm qua không đốt vàng mã.
Thượng tọa Thích Duy Chấn.
Trụ trì chùa Liên Hoa cho biết.
Trước đây, Phật tử và khách hành hương đến chùa.
Vẫn thắp hương, đốt vàng mã như mọi nơi khác.
Sau chuyến đi từ thiện ở nơi bị thiên tai lũ lụt.
Trăn trở về sự thiếu thốn của nhiều người.
Chùa Liên Hoa chính thức ra thông báo không đốt vàng mã.
Để lấy số tiền chuẩn bị đốt chuyển thành tiền thật.
Cứu giúp bà con nghèo và học sinh vùng sâu vùng xa.
Cùng với đó, lò hóa vàng tại chùa được dỡ bỏ.
Việc thắp nhang trong chùa cũng được hạn chế.
Ban đầu, việc vận động Phật tử không đốt vàng mã.
Gặp không ít khó khăn vì nhiều người phản đối.
Nhưng lâu dần thấy được những việc đúng đắn.
Nên chỉ thắp nhang và gửi tiền làm từ thiện.
Không những góp phần cứu giúp người khó khăn.
Mà còn giữ cho không gian chùa được trong lành, thanh tịnh.
Số tiền đóng góp từ việc không đốt vàng mã.
Tại chùa Liên Hoa là hơn 2 tỷ đồng.
đến năm hai nghìn mười bảy
Số tiền này đã tăng lên 3,7 tỷ đồng.
Sư thầy cùng các Phật tử đã phát quà đều đặn cho người nghèo.
Ở các tỉnh Con Tum, Quảng Bình.
Như vậy số tiền lớn không những không bị đốt.
Mà còn có thể giúp được rất nhiều người khó khăn.
Thực ra theo cái lẽ thông thường ấy.
Khi người ta thắp một nén nhang.
Cúng tổ tiên rồi đến chùa thắp một nén nhang thờ thần Phật.
Thì người ta muốn gửi vào cái cõi tâm linh thông qua cái nén nhang đó.
Để tỏ lòng mình đến một cái cõi mà người ta tin rằng là.
Cái khói nhang ấy nó dẫn dắt.
Cái câu chuyện của người sống.
Linh liên kết với lại những cái thần Phật hay là người đã mất.
Để bày tỏ tâm tư nguyện vọng.
Tức là cái khói nhang theo quan niệm của người ta là như thế.
Còn cái việc mà lúc nãy chúng ta bàn là đốt vàng mã.
Cho là đốt cho ông bà cha mẹ, đốt cho thần Phật ấy.
Là cũng muốn là gửi thật nhiều tiền của xuống dưới.
Âm như anh nói là âm sao dương vậy ấy.
Thế thì đấy là một quan niệm thôi.
Thế và ở cái câu chuyện này thì nó lại cho ta thấy là có một quan niệm khác.
Tôi cũng có hay có điều kiện để đến các cái chùa.
Thì các nhà sư hay là những người mà người ta trụ trì ấy.
Người ta cũng rất phản đối cái việc thắp hương nhiều.
Lý do là ở đấy người ta có một cái hương vòng. Hương vòng.
Thì nó sản xuất và nó đốt cháy rất chậm.
Cũng đem lại cái mùi trầm hương.
Để thỏa mãn cái như cái phân tích vừa rồi.
Nhưng mà nó có một cái điều là.
Nó không làm ám khói những cái pho tượng Phật.
Hàng năm là đến tháng 4 ngày Phật đản người ta phải đem ra tắm Phật.
Thì người ta muốn là những cái pho tượng sơn son thếp vàng ấy.
Là không bị ám khói bởi cái khói hương của Phật tử.
Rất nhiều chùa ở Hà Nội này người ta đã cấm không được đốt hương ở bên trong.
Chùa mà chỉ được đốt ở bên ngoài thôi.
Nhưng bản thân cái sự đốt nghi ngút.
Các anh đi bây giờ sẽ chứng kiến là anh vừa mới thắp nén hương.
Chưa cháy được bao nhiêu thì người ta đã cầm, người ta dụi xuống cái xô nước rồi.
Và để thấy là cái việc thắp hương ấy nó không còn ý nghĩa mấy nữa.
Và nó gây ra cái hệ lụy ô nhiễm môi trường nhiều hơn.
Cho nên ở cái câu chuyện ở cái chùa này thì tôi thấy là nên phổ biến.
Và nhân rộng cái mô hình này ra ủng hộ.
Để cho mọi người học tập theo cái cách này.
Và như thế chúng cũng không ảnh hưởng gì đến việc là chúng ta tôn kính.
Hay là thờ thờ thần Phật.
Đấy, thì theo và không ảnh hưởng gì đến cái tôn giáo hay là cái lễ nghi của chúng ta.
Thực ra thì trong cái ngôi chùa này ấy.
Thì người ta không đốt vàng mã và hạn chế thắp hương.
Thế cũng có nghĩa là nó liên quan đến câu chuyện cả hương khói nữa.
Thế thì cá nhân tôi cho rằng cái việc mà đốt hương.
Là nó gắn liền với cái tâm linh của người Việt.
Và rõ ràng là cái điều đó là cũng là không có cái gì mà mình phải phản đối một cách mạnh mẽ.
Tuy nhiên hạn chế đốt hương lại cũng là vấn đề đặt ra.
Còn vàng mã thì đương nhiên không rồi.
Vàng mã như chúng ta đã phân tích trong phần đầu của cái chương trình này.
Ta thấy rõ ràng rất nhiều hệ lụy.
Còn liên quan đến việc đốt hương ấy.
Thì tôi nghĩ rằng là điều này cũng là điều bình thường.
Và nó gắn liền với cái văn hóa truyền thống của Á Đông.
Nói chung và của văn hóa truyền thống của đất nước chúng ta.
Tuy nhiên, cách làm của ngôi chùa này.
Nó đem lại một cái điều rất là thực tế.
Nó cho thấy là những cái lý tưởng của đạo Phật.
Đã được áp dụng một cách hiệu quả trong thực tế.
Hạn chế đốt hương.
Và không đốt vàng mã.
Tiết kiệm được số tiền như vậy.
Như cái phóng sự vừa rồi có nói tới 3,7 tỷ đồng.
Và 3,7 tỷ đồng này.
Lại được dùng để mà.
Giúp đỡ những người nghèo.
Giúp đỡ những cái cơ sở khác.
Thì thực sự là có ý nghĩa.
Đong đo đếm được.
Vâng ạ, và có thể đong đo đếm được.
Đấy là điều mà tôi nghĩ rằng là.
Tôi thấy là đáng trân trọng nhất của cái ngôi chùa này.
Họ đã làm được hai việc.
Một việc là.
Như chúng ta nói về tác hại của đốt vàng mã.
Bảo vệ được môi trường.
Và như chúng ta đã nói nãy.
Nhưng kèm theo họ tiết kiệm cái tiền đấy.
Lại giúp đỡ những người nghèo.
Thì họ đã làm được không chỉ một.
Còn hai việc tốt.
Và nó thực hành được cái giáo lý của đạo Phật.
Và điều đó rất đáng trân trọng.
Tôi muốn nói thêm một chút là.
Tôi cũng có may mắn là được đi đó đây nhiều.
Chắc các anh cũng đi nhiều.
Và tôi thì cũng hay đến những cái ngôi chùa.
Là những ngôi chùa ở phía Bắc.
Người ta đốt hương vàng mã nhiều.
Đến miền Trung, miền Nam.
Thì hầu như những cái ngôi chùa rất hạn chế.
Bản thân những cái nhận thức của người dân ở những vùng đấy.
Người ta cũng không đốt hương nhiều.
Thế rộng ra nữa là tôi cũng sang Lào, sang Thái Lan.
Đến chùa Thái Lan người ta có đốt hương đâu.
Người ta cũng không đốt nhiều đâu.
Đến các anh sẽ thấy.
Rất là hạn chế.
Sang Myanmar tôi cũng đã sang rồi.
Những cái vùng đất Phật như thế.
Thực sự là người ta không đốt vàng mã.
Và hương thì tôi hãn hữu lắm.
Tôi không thấy có nhiều lắm.
Rất là lạ.
Nhưng mà ở Myanmar thì nó có một cái tục này.
Có lẽ là.
Tìm hiểu thì các anh sẽ thấy rất là hay là.
Đến những cái nơi mà thần thánh thì người ta dát vàng vào tượng.
Chứ không phải là đốt hương nữa.
Tức là những cái vàng được dát mỏng ra.
Những cái vàng thật đấy nhá.
Được dát mỏng này.
Và họ bán.
Người bình thường có thể mua được.
Ví dụ như tôi có thể mua được.
Ví dụ 150.000 là được ba cái miếng.
Ba cái miếng nó rát mỏng.
Nó chỉ độ 2 nhân với 2 cm này thôi.
Và khi thành kính dâng lễ lên ấy.
Người ta vái và người ta cầm cái vàng đó.
Nó có một cái.
Nó đặt trên một tờ giấy này.
Người ta dán vào cái tượng.
Thì là tượng được dát vàng.
Thì đấy là một cái niềm tin tâm linh.
Thế thì nó.
Tôi không tìm hiểu kỹ hơn.
Không biết là cái đó thì có ai.
Người ta cậy cái vàng ra.
Người ta đi đúc lại hay không?
Người ta tiết kiệm cho người nghèo không thì không biết.
Nhưng mà rõ ràng là.
Mỗi một nước có cái cách thờ Phật khác nhau.
Và đốt hương hay vàng mã chỉ là một cách thôi.
Khi nói về cái câu chuyện.
Mà hạn chế đốt hương ấy.
Thì nó cũng nảy sinh ra một cái vấn đề mà.
Lâu nay báo chí rồi các phương tiện truyền thông.
Cũng nói đến về cái việc là.
Cái que hương mà chúng ta đốt ấy.
Khi nó gây ra khói ấy.
Thì hiện nay là để sản xuất ra nó.
Là có rất nhiều loại.
Chưa nói về cái đời sống.
Kinh tế của những người làm ra cái sản phẩm đó.
Nhưng mà muốn nói về cái việc là.
Có những loại hương nhập khẩu vào.
Mà nó dùng hóa chất.
Cái hóa chất ấy, khi người ta hít.
Phải khói của cái hương đó.
Các anh hình dung ra cái hương đốt muỗi.
Như thế nào thì nó độc như thế.
Và nó chỉ có một cái mùi thơm.
Nhưng mà khi cháy cái khói đấy, khi hít phải rất là độc hại.
Cho nên cái việc hạn chế là rất cần thiết.
Thứ hai nữa là.
Cái người mà làm ra hương ấy.
Thì bây giờ người bán thì nhà nước cũng chưa có cái.
Chính sách nào để kiểm soát.
Để thử nghiệm hay là đăng ký.
Tiêu chuẩn chất lượng về cái hương nào.
Thì được dùng. Cho nên là.
Khi mà đốt hương ở những cái nơi đông người.
Hoặc là trong gia đình thì là rất độc hại.
Thế thì có lẽ theo tôi nghĩ là.
Nếu đến một lúc nào đó.
Người dân chúng ta đủ nhận thức để thấy.
Là chúng ta đang đầu độc cái môi trường sống chúng ta.
Thì không cần phải kêu gọi.
Nhưng mà tự họ sẽ phải hạn chế cái đó.
Và như vậy lại là vai trò của truyền thông.
Nhiều gia đình khi mà thắp hương ấy.
Là họ phải lựa lúc là trẻ con ngủ.
Và cho buồng khác đóng kín cửa lại.
Ở bên nhà ngoài mở thông các cửa sổ ra.
Với dám đốt hương.
Còn khi đốt hương mà có trẻ con mà 1, 2, 3 tuổi.
Nó còn nhỏ ấy.
Mà nó đốt không cẩn thận là sẽ bị bệnh viêm phế quản.
Các thứ khác này khác, bởi vì cũng không ai có.
Thì như nhà báo Ngọc Ánh nói rất đúng.
Không ai có thể biết chắc là trong hương này có cái chất gì.
Và tác hại của nó hay là tác lợi thế nào.
Không biết được. Vì vậy cho nên đốt hương là cứ đốt thôi.
Và Hương mua ngoài thị trường thì rõ ràng là.
Không có tiêu chuẩn chất lượng. Không có tiêu chuẩn chất lượng gì cả.
Cho nên là.
Có lẽ cũng đã đến lúc chúng ta cũng phải đặt lại vấn đề này.
Là những cái cơ sở sản xuất này.
Cũng phải đăng ký.
Cũng phải kiểm định về mặt chất lượng.
Và cũng phải được sự bảo đảm.
Cho nên lâu nay có vẻ hình như chúng ta cũng chưa chú ý đến điều này.
Chỉ mới nhìn nhận rằng đốt hương.
Là thể hiện lòng thành kính.
Là tưởng nhớ tổ tiên.
Như nhà báo Ngọc Anh nói là đốt que hương lên.
Cái hương của nó tỏa đi là một cách để giao tiếp.
Với những người đã khuất.
Giao tiếp với những cái thế lực mà huyền bí.
Và qua đó để gửi gắm.
Tấm lòng của mình, tình cảm của mình.
Thì điều này nó đã trở thành một cái tập tục rồi.
Truyền thống rồi.
Nhưng mà cái khói hương đó có cái gì hay không?
Thì có lẽ chúng ta lại chưa Đúng là vấn đề.
Tiêu chuẩn đo lường lại liên quan đến quản lý nhà nước.
Và ở cái ngôi chùa này.
Người ta chỉ kêu gọi hạn chế thôi. Nhưng mà tôi nghĩ.
Là phải hương đạt tiêu chuẩn.
Không phải là hạn chế mà.
Hương nào đạt tiêu chuẩn.
Được cái chi cục quản lý chất lượng.
Người ta cấp giấy phép.
Thì mới được đốt ở những cái cơ sở.
Có lẽ đến lúc nào đó.
Có lẽ đây cũng là một ý mới và chúng ta sẽ có dịp trở lại với đề tài này.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.